Ở tỉnh Quảng Trị, sự tăng nhanh về số lượng tàu thuyền có công suất lớn.
Cộng với việc cảng cá Cửa Tùng bị bồi lấp nghiêm trọng đã gây áp lực cho cảng cá Cửa Việt.
Khi công suất thiết kế và hạ tầng kỹ thuật không đáp ứng được.
Cảng cá Cửa Việt được thiết kế cho tàu có công suất từ 250 CV trở xuống cập bến.
Tuy nhiên, với sự phát triển nhanh của đội tàu đánh bắt xa bờ.
Mà đặc biệt là các tàu cá có công suất 400 cv trở lên trong thời gian qua.
Đã khiến cho cảng cá Cửa Việt luôn trong tình trạng quá tải và không còn phù hợp với nhu cầu thực tế.
Chiều dài của bến là 85 m, nhưng khu vực cập tàu cũng chỉ được 60 m. Như vậy toàn bộ ngày cao điểm thì bố trí sắp xếp mà cập cùng một lúc thì khoảng từ khoảng 7 tàu, 7 tàu. Trong cái đó nhu cầu thì có thể lên đến 40-50 tàu. Đó. Cho nên là một trong những cái tình trạng là quá tải để dẫn đến là tranh giành nhau giữa tàu ra vào. Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có trên 2.300 tàu thuyền lớn nhỏ.
Trong đó tàu cá xa bờ có công suất 90 cv trở lên có 208 chiếc.
Nhiều chiếc công suất từ 800 cv đến 1000 cv.
Trong khi đó, cảng cá Cửa Việt lại không đồng bộ giữa công suất thiết kế cách đây trên 15 năm.
Và nhu cầu thực tế hiện nay nên đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc ra vào cảng của các tàu thuyền.
Và thu nhập của người dân khi phải mất quá nhiều thời gian để phải chờ đợi hoặc phải neo đậu ở ngoài.
Rồi dùng thuyền nhỏ trung chuyển vào bờ. Cái cảng quá hẹp ấy, mà tàu thì tàu lớn, tàu sắt, rồi thì tàu của các tỉnh bạn vào nữa rồi thì.
Quá tải. Vào một lần mà coi như là như tàu anh em tôi vô mà chiếc mà vô trước thì ghé được, có khi là coi như là vô chờ đến 5-7 tiếng đồng hồ mới cập được cảng, thì tất nhiên là ảnh hưởng đến cái cá mú rồi từ cái chỗ cá tươi thành cá ướt, cái sản phẩm mình hạ cái giá thành xuống. Quá tải ở cảng cá Cửa.
Một phần nguyên nhân là do cảng cá Cửa Tùng bị bồi lấp nghiêm trọng.
Lượng tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh Quảng Trị và các tỉnh bạn tập trung về cảng Cửa Việt ngày càng nhiều.
Tỉnh Quảng Trị đã đề xuất với Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải cho phép nạo vét cảng Cửa Tùng.
Nhằm giảm áp lực cho cảng Cửa Việt.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị cũng nghiên cứu sớm ban hành quy chế quản lý cảng cá.
Khu neo đậu tránh chú bão theo Nghị định 80 của Chính phủ.
Để có cơ sở thực hiện quản lý, đăng ký, điều độ tàu thuyền cập cảng theo quy định.